Thưa quý vị và các bạn, câu chuyện loạn giá xe máy lại tiếp tục gây xôn xao dư luận trong mấy ngày vừa qua.
Khi giá thị trường tranh cả chục triệu đồng so với giá niêm yết.
Xe hiếm, người dân tìm mua ngày càng nhiều khiến cho sự việc ngày càng bị đẩy đi xa hơn.
Vâng ạ, một số ý kiến cho rằng trong câu chuyện này thì không chỉ bản thân khách hàng chịu thiệt.
Mà ngay cả nhà nước cũng bị thất thu thuế đáng kể khi mà lệ phí trước bạ thì vẫn được tính là từ 2 cho đến 5%.
Giá trị xe do hãng đề xuất thay vì là áp theo giá bán thực tế, và thuế giá trị gia tăng thì cũng tương tự.
Số tiền chênh lệch do các đại lý tự đặt ra thì coi như là không hề chịu một khoản thuế hay là phí nào.
Đây cũng chính là lý do khiến cho nhiều cư dân mạng bức xúc.
Quý vị hãy theo dõi cư dân mạng ngay sau đây và đừng quên để lại ý kiến để chúng ta cùng nhau sớm ngăn chặn câu chuyện này.
Tại Maryland, Mỹ, một đại lý xe Kia vừa phải trả tới 1 triệu đô la Mỹ để dàn xếp vụ kiện.
Liên quan đến việc bán kênh giá.
Sản phẩm so với giá niêm yết công khai của hãng.
Việc bán kênh giá xe được xem là vi phạm luật của tiểu bang Maryland.
Vì vậy, việc đại lý xe Kia phải trả tới một số tiền lớn để dàn xếp được xem là một động thái gian đe.
Đối với những đại lý đã, đang và dự định sẽ có những hành động tương tự.
Nhìn cách tiểu bang Maryland gian đe đại lý bán xe tranh giá mà cảm thấy khâm phục.
Giá Việt Nam có những biện pháp mạnh tay như vậy thì tình trạng hai giá.
Hóa đơn một đằng, giá bán một nẻo không có.
Rất buồn khi tình trạng kênh giá ngày một nghiêm trọng tại Việt Nam mà vẫn chưa được chấn chỉnh, xử lý một cách nghiêm túc. Nếu không có những biện pháp mạnh tay như thế này thì tình trạng tranh giá.
Bán xe kiểu bia kèm lạc thì vẫn còn tiếp diễn dài dài.
Liên tục thông tin các đại lý bán xe hết khi mua xe máy Honda, Yamaha.
Người tiêu dùng không khỏi bức xúc khi phải chịu giá tranh từ vài trăm ngàn.
Đến vài chục triệu đồng.
Để mua các mẫu xe máy, xe tay ga và mô tô ăn khách đang được phân phối tại các đại lý ở Việt Nam.
Thực tế khi thời điểm dịch Covid 19 bùng phát, nhiều nhà thuốc tự tăng giá sẽ bị rút giấy phép.
Xử phạt theo quy định pháp luật.
Đối với ngành bất động sản, việc khai gian số tiền giao dịch để trốn thuế sẽ bị phạt từ 100 triệu đồng.
Đến 500 triệu đồng hoặc phạt tù từ 3 tháng đến một năm.
Nhưng việc bán giá xe máy tranh như vậy thì không có cơ quan chức năng nào can thiệp và xử lý hay sao?
Việc số tiền bán tranh như vậy, các đại lý hết có phải đóng thêm thuế không?
Đó là câu hỏi của rất nhiều người dân, cư dân mạng trước vấn đề này.
Nhớ hồi trước khẩu trang mà tăng giá thì nhà thuốc sẽ bị rút giấy phép hoạt động ngay lập tức.
Vậy xe máy tăng giá mấy năm nay thì các hết ấy có bị tước giấy phép hay không nhỉ?
Chứ mua một đằng, hóa đơn một nẻo thế này thì thiệt thòi cho người tiêu dùng chúng tôi quá.
Tiền đóng thuế của các hết vẫn theo giá trên web.
Mà thu thêm của người dân một khoản tiền lớn như vậy.
Chưa bao gồm các chi phí khác, thì người được lợi nhất là các đại lý hay sao?
Người dân thiệt một thì nhà nước thiệt 10.
Trung bình mỗi xe bán giá trên khoảng 10 triệu đồng.
Tháng vừa rồi Honda bán được hơn 46.000 xe.
Thì chẳng phải nhà nước đã bị thất thu thuế hơn 460 tỷ đồng rồi.
Trao đổi với báo chí, đại diện Cục Công nghiệp Bộ Công Thương cho hay.
Nguyên nhân chủ yếu dẫn đến tình trạng khan hàng, tăng giá các loại xe nói chung.
Và xe máy nói riêng.
Là do thiếu nguồn cung chip xử lý và chi phí đầu tư sản xuất tăng.
Việc Trung Quốc, nơi sản xuất phần lớn chip xử lý của các dòng xe, thực hiện chính sách Zero Covid.
Khiến nhiều nhà máy hãng phải sản xuất cầm chừng, thậm chí là đóng cửa.
Tuy nhiên, cư dân mạng cho rằng việc giải thích đó là chưa thỏa đáng.
Vì tình trạng này đã tồn tại trong nhiều năm nay.
Việc đưa ra giá, đồng ý mua là thỏa thuận mua bán giữa hai bên.
Nhưng việc kênh giá lại ghi hóa đơn thấp hơn là việc làm vi phạm pháp luật.
Khách hàng yêu cầu đại lý ghi đúng giá tiền phải trả trên hóa đơn nhé.
Trong bối cảnh biến động kinh tế toàn cầu.
Ảnh hưởng dịch bệnh COVID-19 tiếp tục ảnh hưởng tới thị trường nguyên vật liệu.
Dẫn đến sự thay đổi giá bán các nguyên liệu đầu vào có tác động trực tiếp lên quá trình sản xuất.
Thế nhưng thực trạng này đã tồn tại từ rất nhiều năm về trước.
Không thể lấy lý do đó để tăng giá mạnh hơn được.
Ngay lúc này, các cơ quan chức năng cần nghiêm túc, tập trung xử lý vấn đề này.
Cần có những biện pháp gian đe để đảm bảo quyền lợi cho người dân và nhà nước.
Tăng giá trồng tăng giá, nhiều người tiêu dùng không khỏi ngậm ngùi.
Từ bỏ ý định mua sắm cho mình một phương tiện đi lại trong thời điểm này.
Còn các đại lý hết vẫn tiếp tục bài ca khan hàng, đội giá.
Với nội dung mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục cư dân mạng ngày hôm nay.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn về vấn đề này như thế nào?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.